Chỉ còn một ngày nghỉ nữa thôi là người dân trên cả nước sẽ quay trở lại với công việc thường ngày.
Trong ngày hôm nay, người dân tại các địa phương bắt đầu có xu hướng di chuyển trở lại thủ đô để tránh cao điểm mà xảy ra ùn tắc vào ngày mai, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Vì thế mà lưu lượng phương tiện tại một số tuyến đường cao tốc dẫn vào thủ đô Hà Nội cũng đã bắt đầu có xu hướng tăng lên đáng kể.
Phóng viên INTV đã có ghi nhận.
Theo một số lái xe khách cho biết, kỳ nghỉ lễ năm nay, người dân có xu hướng trở lại thành phố sớm hơn để tránh giai đoạn cao điểm ùn tắc.
Các nhà xe ở các tỉnh thành phố khác cũng đã tổ chức tăng chuyến lượt để người dân không phải chờ đợi quá lâu.
Nhìn chung, lượng khách đi xe trong ngày hôm nay không quá đông.
Tuy nhiên, theo nhiều tài xế phản ảnh thì lưu lượng xe trên các tuyến cao tốc đã bắt đầu tăng, khiến chuyến đi kéo dài hơn dự kiến.
Chúng tôi di chuyển thì cũng hơi vất vả.
Mọi lần ví dụ như là từ Yên Bái xuống đây là chúng tôi đi mất 4 tiếng.
Những cái ngày này thì nó sẽ đông, đường nó sẽ chật hơn.
Đi thì phải mất 5 tiếng rưỡi đến 6 tiếng.
Thời gian nó sẽ phải chậm lại thôi vì cũng bắt buộc thì không còn cách nào để thay đổi được cả.
Vì cái đường của mình lưu thông, lưu lượng xe như vậy thì chúng tôi cũng cố gắng hết sức là cũng đảm bảo an toàn.
Nên là cũng là tuân thủ theo đúng quy luật giao thông chứ không thể phóng nhanh vượt ẩu hay là lạng lách để rút ngắn thời gian được.
Bắt buộc là cũng phải chấp hành thôi.
Ví dụ trước là chạy 4 tiếng rưỡi về bến thì có thể 5 tiếng hoặc có tắc đường nó hơn nữa, kéo dài hơn nữa.
Dù thời tiết hôm nay nắng nóng khá gai gắt, nhưng đa phần hành khách đều cho rằng.
Họ đã có một chuyến đi thuận lợi và không gặp quá nhiều khó khăn vất vả để trở lại thủ đô trong ngày hôm nay.
Hôm nay mình quyết định đi về tầm này để mà đỡ tắc.
Mình thấy cảm giác đỡ tắc hơn hẳn, giao thông ở thông thoáng hơn rất nhiều.
Thì thấy giao thông rất là thông thoáng, dễ đi, không gây ùn tắc.
Còn tại các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm.
Dù chưa kết thúc kỳ nghỉ lễ, nhưng theo đại diện các bến này cho biết.
Đã sẵn sàng cho các phương án đón người dân quay trở lại.
Chúng tôi cũng đã bố trí cán bộ công nhân viên ứng trực 100%.
Khi xe lên đến bến, hành khách lên bến sẽ có nhân viên của bến sẽ hướng dẫn hành khách.
Bà con nhân dân đi ra đúng tuyến đường, đi ra xe buýt và taxi ở trong khu quảng trường.
Bến. Bên xe buýt cũng như taxi cũng cam kết là phục vụ đầy đủ xe để cho bà con về.
Sau cái đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo dự báo thì từ trưa đến chiều mai, mùng 1 tháng 5.
Sẽ là giai đoạn cao điểm nhất người dân quay trở lại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên thì lưu lượng phương tiện ở chiều quay lại lần này sẽ không tăng đột biến như ở chiều đi.
Do người dân đã về giải rác trong vài ngày qua.
Tuy nhiên, để chuyến đi được thuận lợi và an toàn.
Khuyên cáo người dân cần thường xuyên cập nhật.
Tình hình giao thông trên các phương tiện thông tin đại chúng và các ứng dụng chỉ đường.
Để có cho mình lộ trình phù hợp nhất.